Chiều 29 tháng 3, các chuyên gia đàm phán của Nga và Ukraine đã bắt đầu vòng đàm phán hòa bình mới.
Tại thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ để nỗ lực chấm dứt cuộc xung đột hiện nay.
Đây là vòng đàm phán hòa bình mới nhất giữa Nga và Ukraine hơn một tháng sau khi xung đột nổ ra giữa hai nước.
Đồng thời là cuộc đàm phán trực tiếp đầu tiên giữa Nga và Ukraine trong vòng hơn 2 tuần qua.
Trước đó, thì hai bên đã tiến hành 3 vòng đàm phán trực tiếp tại Belarus và vòng đàm phán thứ tư được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tổng thống nước chủ nhà Recep Tayyip Erdogan đã nồng nhiệt chào đón hai phái đoàn đàm phán của Nga và Ukraine tại Istanbul.
Tổng thống Erdogan cho rằng đây là thời điểm để các cuộc thương lượng mang lại kết quả rõ ràng.
Ông bày tỏ hy vọng tiến triển trong các cuộc đối thoại tại Istanbul sẽ mở đường cho cuộc gặp giữa lãnh đạo của Nga và Ukraine.
Trước đó, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba tuyên bố mục tiêu của nước này tại cuộc đàm phán với Nga ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Là nhất trí một lệnh ngừng bắn, ngoài ra còn có vấn đề nhân đạo.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh vẫn có khả năng nước này và Ukraine đạt được một thỏa thuận tại các cuộc đàm phán sắp tới.